Đến chiều cùng ngày, ông bà nội bé V đến nhà chơi thì phát hiện cháu đã tử vong.
Thưa quý vị, dư luận đang rất bức xúc trước vụ việc một đối tượng có hành vi thú tính với cụ bà ở Hà Tĩnh.
Theo đó, một cụ bà 75 tuổi ở nhà một mình thì bị Nguyễn Doãn Bảo, 41 tuổi, giở trò đồi bại.
Toàn bộ sự việc được camera an ninh ghi lại.
Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ Nguyễn Doãn Bảo, 41 tuổi, trú tại xã An Dũng, huyện Đức Thọ để điều tra hành vi hiếp dâm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h 30 phút.
Chiều ngày 2 tháng 5, Bảo đến nhà bà PTL, 75 tuổi, trú tại xã An Dũng chơi.
Lúc này chỉ có bà L ở nhà.
Bảo sau đó vào nơi để giường ngủ, ngồi nói chuyện rồi bất ngờ giở trò đồi bại với bà L.
Mặc cho cụ bà 75 tuổi chống cự, gào thét, van xin, Bảo vẫn cố thực hiện hành vi đồi bại của mình.
Một người dân khi nghe tiếng bà L kêu cứu đã chạy vào.
Lúc này, Bảo mới dừng sự việc, rời khỏi nhà bà L.
Toàn bộ sự việc trên được camera an ninh trong nhà ghi lại.
Nhận trình báo, công an huyện Đức Thọ tới.
Hiện trường điều tra, đến tối cùng ngày thì bắt giữ nghi phạm.
Bảo từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới mãn hạn tù trở về địa phương.
Bảo chưa lập gia đình.
Hiện sự việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.
Tối mùng 2 tháng 5, theo đại diện lãnh đạo Công an phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn, Bình Định.
Hiện công an phường đã tiếp nhận và đang điều tra việc người phụ nữ bán nước kề dao vào cổ.
Và vung dao tấn công nhân viên đội trật tự đô thị thành phố Quy Nhơn khi nhân viên này đang làm nhiệm vụ.
Trước đó khoảng 21 h.
Ba mươi phút ngày 17 tháng 4, một tổ công tác 6 người thuộc đội trật tự đô thị thành phố Quy Nhơn.
Tiến hành kiểm tra đảm bảo trật tự đô thị tại khu vực công viên đường Xuân Diệu phía biển.
Thuộc khu vực 4, phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn.
Lúc này, tổ công tác phát hiện một người phụ nữ bán nước trong công viên nên tiến đến nhắc nhở.
Trong quá trình nhắc nhở, anh Nguyễn Quang Minh, nhân viên đội trật tự đô thị thành phố Quy Nhơn.
Tạm giữ một số ghế ngồi tại đây.
Thấy vậy, người phụ nữ bán nước đã lấy dao tấn công anh Nguyễn Công Minh.
Rồi liên tục chửi bới và vung dao qua lại trước mặt anh Minh.
Người nhà của người phụ nữ này cũng kéo đến chửi bới các nhân viên đội trật tự đô thị thành phố Quy Nhơn.
Ngay sau vụ việc xảy ra, công an phường Trần Phú đã lập biên bản.
Và báo cáo vụ việc lên Ủy ban nhân dân tp Quy Nhơn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng thành phố Quy Nhơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng đi du lịch, ba đối tượng trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Tới khu vực biên giới tỉnh Nghệ An mua ma túy về để sử dụng.
Quá trình tàng trữ vận chuyển ma túy qua địa bàn huyện Quỳ Châu.
Các đối tượng bị tổ công tác 373 công an huyện Quỳ Châu phát hiện bắt giữ.
Tối ngày 2 tháng 5, Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An thông tin.
Đơn vị đang tạm giữ ba đối tượng cùng chú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chân ma túy.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An.
Về đẩy mạnh hoạt động của các tổ 373.
Tăng cường đảm bảo an ninh trật tự thời điểm trước.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Công an huyện Quỳ Châu.
Đã chỉ đạo các tổ 373 triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Đêm 30 tháng 4, tổ công tác 373 đã phát hiện và bắt quả tăng ba đối tượng.
Là Lê Văn Đức sinh năm 1994, Đinh Sĩ Tùng sinh năm 1985.
Và Lê Thanh Tuấn sinh năm 1996.
Tất cả đều trú tại thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép ma túy.
Tại khu vực khối 4 thị trấn Tân Lạc.
Khi kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 256 viên ma túy tổng hợp.
Năm điện thoại di động, ba dao bấm các loại và một xe ô tô.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Sử dụng xe ô tô di chuyển từ tỉnh Thanh Hóa lên các huyện Quế Phong và Quỳ Châu.
Để đi du lịch dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Sau đó lên khu vực biên giới mua ma túy để sử dụng.
Tuy nhiên, khi về qua địa bàn huyện Quỳ Châu.
Thì bị tổ công tác 373 công an huyện Quỳ Châu phát hiện bắt giữ.
Trong ba đối tượng bị bắt giữ, đối tượng Đinh Sĩ Tùng.
Đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Mới đây, xe đầu kéo mang biển kiểm soát 78H 000XX.
Kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 78R 05 xx.
Do anh Nguyễn Thái Lờ, sinh năm 1979.
Thường trú tại huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
điều khiển theo hướng Lào Cai Hà Nội.
Khi đến km 243 800 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
thì xe bất ngờ bị cháy.
Anh L đã nhanh chóng thoát ra ngoài hô hoán.
và gọi điện cho lực lượng chức năng đến dập lửa.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Công an thành phố Lào Cai, đơn vị quản lý đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ số.
1, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
đã huy động lực lượng đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Phân luồng điều tiết giao thông.
Đến khoảng 20 h 20 phút, đám cháy đã được khống chế.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Ngày 2 tháng 5, thông tin từ Công an quận 12 tp hcm cho biết.
Đơn vị này đang lập hồ sơ điều tra về việc.
Bé trai sinh năm 2017.
Tử vong tại hồ bơi Moscow, phường Tân Thới Nhất, quận 12.
Theo thông tin ban đầu, ngày 30 tháng 4.
Bé trai PLTH ngụ tại quận Tân Bình.
Được mẹ đưa đến hồ bơi Moscow trên đường Tân Thới Nhất 17.
Khu phố 2, phường Thới Nhất, quận 12 vui chơi.
Thời điểm này, mẹ bé trai nhờ người thân trông coi bé.
để đi qua nhà bạn gần đó lấy áo phao cho các bé.
Sau đó, bé Hát được phát hiện bị đuối nước.
Ở khu vực hồ bơi dành cho người lớn.
Bé trai được mọi người đưa lên bờ sơ cứu.
Rồi đưa vào bệnh viện nhưng đã tử vong.
Theo cơ quan chức năng, hồ bơi trên hoạt động.
Từ tháng 4 năm 2022 đến nay.
Có giấy phép đăng ký kinh doanh hộ gia đình.
Do anh T, 39 tuổi, ngụ tại quận Tân Phú làm chủ.
Anh Tê thuê một nhân viên là anh HT 24.
Tuổi, trực cứu hộ và quản lý hồ bơi.
Anh HT cũng đã được cấp giấy chứng nhận.
Tập huấn chuyên môn nhân viên cứu hộ hồ bơi.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc.
Anh HT đang trực cứu hộ ở hồ bơi.
Ông Tê đi công việc, không có mặt ở hồ bơi.
Liên quan đến sự việc Trần Văn Hát.
trú tại thành phố Hải Dương.
Tát liên tiếp vào mặt đầu một nữ sinh lớp 7.
Xảy ra vào tháng 3 năm 2024.
Mới đây, Công an thành phố Hải Dương.
đã ra quyết định xử phạt 8 triệu đồng.
Đối với nam thanh niên về hành vi này.
Trước đó khoảng 11 h 30 phút ngày 23 tháng 3.
Do mâu thuẫn cá nhân ở trường.
Nên sau khi tan học.
Cháu NMG sinh năm 2011.
Học sinh lớp 7.
Chú ở thôn Trác Châu.
Hẹn cháu VMP sinh năm hai nghìn.
chín, học sinh lớp.
Trú tại thôn Tiền, cùng xã An Thượng.
Ra đường cánh đồng thôn Tiền.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi biết sự việc.
Bố và người chú họ của cháu VMP.
Tên Trần Văn Hát, sinh năm 1992.
Trú tại thôn Tiền, xã An Thượng.
Đã đến địa điểm trên.
Tại đây, anh Hát đã dùng tay tác động nhiều lần.
Vào mặt và đầu cháu dê gây thương tích nhẹ.
Sự việc được một số người có mặt chứng kiến.
Dùng điện thoại ghi lại.
Và đăng tải lên mạng xã hội.
Vừa qua, cơ quan chức năng phường Cầu Tre.
Quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đã hướng dẫn một người dân hoàn trả.
Số tiền hơn 900 triệu đồng do chuyển khoản nhầm.
Trước đó vào khoảng 16
Ngày 26 tháng 4 năm 2024.
Chị T 46 tuổi.
Hiện đang tạm trú tại phường.
Đến công an phường Cầu Tre, công an quận Ngô Quyền.
Trình báo. Trước đó, chị nhận được.
Số tiền 901 triệu đồng vào.
Tài khoản cá nhân mở tại ngân hàng ACB.
Sau đó, có nhiều số điện thoại.
Gọi đến chị T đề nghị.
Chị chuyển trả số tiền trên. Đến 14.
Giờ ngày 26 tháng 4 năm 2024.
Tài khoản của chị T.
Lại nhận được thêm số tiền.
4 triệu đồng với nội dung cảm ơn.
Và có nhiều người điện thoại xưng là nhân viên.
Ngân hàng ở thành phố Vũng Tàu.
Đề nghị chị T hoàn trả lại ngay số tiền trên.
Sau khi tiếp nhận thông tin.
Công an phường Cầu Tre đã báo cáo.
Lãnh đạo công an quận Ngô Quyền.
Cùng chị T đến ngân hàng ACB Thái Phiên.
Làm thủ tục phong tỏa 901 triệu đồng.
Trong tài khoản và đề nghị ngân hàng.
Phối hợp xác minh, giải quyết theo đúng quy trình.
Đến 9 giờ ngày 27 tháng 4 năm 2024.

Cầu Tre hỗ trợ chị T đến ngân hàng.
Acb Thái Phiên hoàn trả việc.
Hoàn trả toàn bộ 901 triệu đồng.
Chuyển khoản nhầm về tài khoản chuyển.
Có biên lai kèm theo.
Là một hoạt động trong chuỗi sự kiện.
Chào mừng 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Dự kiến vào ngày 5 tháng 5 tới.
Bộ tem bưu chính thứ 8.
Kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ được phát hành.
Theo nghi thức đặc biệt tại tỉnh Điện Biên.
Bộ tem gồm 4 mẫu được thiết kế.
Tạo sự liên hoàn nhằm thể hiện từ.
Quá khứ hào hùng đến tương lai tươi sáng.
Của Điện Biên Phủ nói riêng và đất nước nói chung.
Để góp phần tuyên truyền sâu rộng.
Về ý nghĩa, tầm vóc và giá trị.
Lịch sử to lớn của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Khơi dậy và phát huy truyền thống yêu nước.
Tôn vinh gửi niềm tri ân sâu sắc.
Tới những người anh hùng đã hy sinh sương máu.
Đóng góp vào sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Từ trung tuần tháng 3, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã quyết định bổ sung đề tài.
Tem kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vào chương trình đề tài tem bưu chính năm nay.
Nhiều nội dung công việc.
Đã được Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổng công ty Biêu điện Việt Nam Vietnam Post.
Cùng với các cơ quan đơn vị liên quan.
Triển khai để bộ tem biêu chính.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ 1954-2024.
Kịp ra mắt đúng dịp quân nhân cả nước.
Chào mừng một dấu mốc quan trọng.
Trong lịch sử dân tộc.
Gồm 4 mẫu tem tràn lề.
Khuôn khổ 43 x 32 mm.
Có các giá mặt tem lần lượt là 4.
Đồng, 6.000 đồng và 15.000 đồng.
Bộ tem biêu chính.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ 1954-2024.
Do họa sĩ Nguyễn Du.
Của Vietnam Post thiết kế.
Để tạo sự liên hoàn.
Bối cảnh xuyên suốt của cả bộ tem bưu chính này.
Là cảnh lòng chảo Điện Biên Phủ.
Từ quá khứ hào hùng đến đổi mới và phát triển.
Bố cục được thiết kế có những điểm nhấn.
Ở từng mẫu. Tuy nhiên, khi sắp xếp.
Liên hoàn bốn mẫu tem, người xem sẽ thấy được.
Hướng mở ra từ tối đến sáng.
Các nội dung và hình ảnh.
Được lựa chọn đưa vào bộ tem về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lần này không lặp lại với những nội dung.
Đã được thể hiện trên các bộ tem.
Cùng đề tài trước đó, đã được định kỳ.
Phát hành 10 năm một lần kể từ năm.
1954 đến nay.
Cụ thể, trên hình nền liên hoàn.
Các mẫu thể hiện toàn cảnh lòng chảo Điện Biên Phủ.
Bốn mẫu tem của bộ tem biêu chính.
Sẽ phát hành ngày năm tháng 5.
Có bốn chủ đề riêng gồm.
Chắc thắng mới đánh, cả nước ra trận.
Bài ca không quên.
Và phồn vinh hạnh phúc.
Bốn mẫu tem cũng có bốn tông màu khác nhau.
Song về tổng thể cả bộ tem.
Đã được họa sĩ thiết kế chuyển tiếp.
Từ màu sắc nóng sang màu sắc xanh tươi mát.
Từ chiến tranh đến hòa bình.
Và màu xanh hy vọng của tương lai tươi sáng.
Họa tiết dân tộc Thái được bố trí phía dưới.
Làm nền, góp phần tôn vinh tính đa dạng.
Văn hóa, bản địa của dân tộc địa phương.
Được biết dịp này.
Công ty tem thuộc Vietnam Post.
Dự kiến sẽ phát hành một số sản phẩm.
Kèm theo bộ tem kỷ niệm 70 năm chiến thắng.
điện biên phủ một nghìn chín trăm năm mươi bốn hai nghìn ba mươi bốn
2024 như một mẫu phong bì.
Ngày phát hành đầu tiên.
FGC, 4 mẫu biêu thiếp.
Và một mẫu dấu phát hành.
Có địa điểm là Điện Biên.
Một giáo viên mầm non ở tp hcm.
Tổ chức lễ cưới tại trường nơi cô giảng dạy.
Hàng trăm học sinh đã trở thành.
Khách mời của cô trong ngày trọng đại.
Đó là đám cưới của cô giáo Lê Nhi.
Giáo viên trường mầm non Tân Đông.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Và chú rể Phương Việt.
Cách đây một tuần, lễ cưới của cô giáo Lê Nhi.
Và chú rể Phương Việt.
Được tổ chức ngay trong trường mầm non Tân Đông.
Nơi cô Nhi dạy học.
Là nhân vật chính, cô giáo Lê Nhi bày tỏ sự xúc động.
Khi đám cưới được chính các đồng nghiệp trang trí.
Đồng thời, các bé học sinh của trường.
Đã đóng những vai trò đặc biệt.
Trong lễ cưới này.
Vào đội Bê Cháp và trở thành khách mời.
Của cô dâu chú rể.
Khi thấy cô dâu chú rể xuất hiện.
Các em vui mừng, nhảy múa theo nhạc.
vẫy tay chào đón.
Như những quan khách đang hân hoan chúc phúc cho đám cưới.
Để tổ chức đám cưới cho cô Nhi.
Các giáo viên trường mầm non Tân Đông.
Cùng nhau lên ý tưởng kịch bản.
Dự trù kinh phí.
Trước 3 tuần diễn ra lễ cưới.
Những công việc như trang trí, tìm đồ dùng thay thế.
Mâm quả cho phù hợp với trẻ mầm non.
Thuê trang phục áo dài cho đội bê cháp.
Đã được chuẩn bị kỹ.
Ngày diễn ra đám cưới, giáo viên phụ trách các lớp.
Thông tin đến phụ huynh có bé trong đội bê cháp.
Cho các con đi học sớm hơn.
Để tết tóc đẹp, thay trang phục.
Đại diện trường mầm non Tân Đông cho hay.
Cô Lê Nhi chọn tổ chức đám cưới trong trường.
Nhằm tri ân và tạo niềm vui.
Cho các đồng nghiệp.
Đồng thời, nhà trường và cô giáo.
Muốn cho học sinh được trải nghiệm cảm giác.
Chính mình là khách mời của một đám cưới.
Để trẻ hiểu được các phong tục tập quán truyền thống.
Vị này cũng cho biết.
Qua quan sát, các em học sinh rất hào hứng.
Khi được tham dự lễ cưới cô Nhi.
Các bé hò reo khi cô dâu chú rể.
Thực hiện các nghi thức như nhận quà cưới.
Cắt bánh, uống rượu sao bôi.
và đi chào bàn tiệc.
Còn phụ huynh thì bất ngờ.
Và cảm ơn nhà trường đã tạo ra những hoạt động trải nghiệm thực tế.
Để các con học tập.
những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.